Về vụ nữ sinh giao gà, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội vừa mở phiên tòa xét xử phúc thẩm bị cáo Trần Thị Hiền, sinh năm 1975, cùng đồng phạm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bị cáo Trần Thị Hiền chính là mẹ đẻ của nạn nhân.
Tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào năm 2019, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên tuyên phạt các bị cáo Trần Thị Hiền, Bùi Văn Công 20 năm tù.
Vì Thị Thu, Lường Văn Hùng trung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy, Vì Văn Toán tù trung thân về các tội mua bán trái phép chất ma túy và chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Sau phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Trần Thị Hiền nộp đơn kháng cáo kêu oan cho rằng hai bị cáo Bùi Văn Công và Vì Văn Toán đã bắt cóc sát hại con gái và dựng nên màn kịch.
Vu khống cho mình mua bán trái phép chất ma túy.
Bị cáo Vì Thị Thu cũng nộp đơn kháng cáo, cho rằng mình bị ép cung nên mới nhận tội trong giai đoạn điều tra.
Chiều qua, sau 2 ngày diễn ra phiên phúc thẩm, trên cơ sở tình tiết vụ án đã được chứng minh làm rõ tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội phán quyết bác đơn kháng cáo, giữ nguyên bản án sơ thẩm đối với bị cáo Vì Thị Thu.
Chấp nhận đơn kháng cáo, hủy bản án sơ thẩm đối với Trần Thị Hiền do còn nhiều tình tiết cần làm rõ.
Trả hồ sơ Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên điều tra lại.